Thưa quý vị, nếu như năm 2021, các chính sách cải cách về tiền lương nhằm cải thiện thu nhập chưa thể thực hiện.
Thì bước sang năm 2022 lại là năm được dự báo có nhiều thay đổi quan trọng.
Ngay trong tháng đầu tiên của năm mới từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng được tăng 7,4 so với mức hiện tại.
Chính sách tiền lương năm 2022 có những điểm mới gì đáng chú ý?
Chính sách và đời sống ngày hôm nay, biên tập viên Dương Trang sẽ cùng chuyên gia bàn luận về nội dung này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Tôi là Dương Trang, rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong khung giờ sáng mỗi ngày.
Thưa quý vị, nếu như năm 2021, các chính sách cải cách về tiền lương nhằm cải thiện thu nhập chưa thể thực hiện.
Thì bước sang năm 2022 khiến người lao động vô cùng trông đợi.
Vậy chính sách tiền lương năm 2022 có những điểm gì mới đáng chú ý?
Cùng phân tích trong chính sách và đời sống ngày hôm nay, xin giới thiệu với quý vị tiến sĩ chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, vấn đề tiền lương, mức điều chỉnh tăng bao nhiêu phần trăm lương luôn là nội dung được dư luận rất quan tâm.
Và nhìn tổng quan chung thì ông đánh giá như thế nào về chính sách tiền lương hiện nay ở nước ta?
Vâng, có thể nói là trải qua rất nhiều lần thay đổi, điều chỉnh.
Cho đến nay về cơ bản và tổng thể thì chúng tôi cho rằng là chính sách tiền lương chúng ta đã đạt được một số mục tiêu.
Ví dụ như là đã được cải thiện để nâng dần cái mức lương phù hợp với cái sự biến động của giá cả cũng như là cái năng suất lao động.
Đồng thời nó cũng tạo ra được một cái sự công bằng chung về mặt xã hội giữa các cái ngành nghề, các cái nhóm lao động khác nhau.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều những cái bất cập lớn.
Ví dụ như là xét ở mục tiêu về khuyến khích cống hiến.
Rồi đảm bảo.
Việc thu hút nhân tài cũng như là trả công xứng đáng với những cái thành tích đột xuất của người lao động thì dường như tiền lương của chúng ta đang còn rất xa với mục tiêu này.
Thứ hai nữa là trừ lương ở doanh nghiệp, còn lương ở khu vực ngân sách có thể nói là khá trì trệ.
Thời gian tăng rất là chậm, mức độ tăng mỗi một lần rất là thấp.
Do đó là có thể nói là thậm chí tạo ra tình huống là đến tận cuối đời người lao động vẫn chưa đạt được cái mức lương cao nhất.
Và cuối cùng như đã nói đó là mức lương hiện nay dẫu sao đó.
Nó vẫn mang tính hình thức, nó chưa thực sự là đáp ứng được cái đảm bảo yêu cầu và tích lũy cho người lao động.
Như là cái mục tiêu của lương với tư cách là giá cả của lao động đã đặt ra.
Vâng, năm 2021, thời điểm thực hiện cải cách chính sách tiền lương đã bị lùi và thay vào đó là ưu tiên điều chỉnh lương hưu.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm nay thì lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng được điều chỉnh tăng 7,4.
Vậy thì việc điều chỉnh này sẽ có ý nghĩa như thế nào và ông nghĩ sao về mức lương này ạ?
Vâng, trước hết chúng ta ghi nhận một sự nỗ lực của các quan chức năng trong khi chưa điều chỉnh ở tổng thể lương chung của toàn xã hội.
Thì đã có một sự điều chỉnh lương cho những bộ phận lao động đặc thù, đó là những người về hưu với cái mức lương khá thấp, đặc biệt là những người về hưu trước năm 2005.
Do đó là cái việc tăng lương lần này là đáp ứng được cái kỳ vọng của người lao động trong vấn đề về cải thiện cái mức sống thực tế của họ.
Đang có sự suy giảm do áp lực lạm phát cũng như là sự tăng giá của một số những cái mặt hàng thiết yếu.
Bên cạnh đấy nữa đó.
Mức tăng lương này chúng tôi cho rằng là cũng khá là phù hợp để nó không tạo một cái áp lực lớn lên ngân sách.
Và cuối cùng chúng tôi nhận thấy là cái mức lương này về cơ bản là nó cũng đã phần nào nó cân bằng lại được với cái mức lạm phát mà đã diễn ra trong 3 đến 4 năm qua.
Vâng, mới đây thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết sẽ kiến nghị điều chỉnh tăng lương tối thiểu vùng năm 2022 ngay trong quý 1 2022.
Và theo ông thì thời điểm này đã phù hợp chưa?
Và nếu điều chỉnh tăng thì mức tăng sẽ như thế nào ạ?
Nếu so với dự kiến chúng ta định điều chỉnh lương tối thiểu vùng thì cái thời điểm hiện nay là chậm so với cái dự kiến trước đây.
Nhưng mà trong bối cảnh dịch Covid ấy, thì cái việc mà lùi lại nó là khách quan.
Và chúng tôi cho rằng là nếu xét theo cái mức độ chịu đựng của doanh nghiệp thì có lẽ là ngay từ quý 1 2022 sẽ là hơi sớm.
Mà nên để vào khoảng quý 3 thì có lẽ phù hợp hơn.
Tức là các doanh nghiệp phải cần một khoảng thời gian.
Ít nhất là nửa năm đầu để phục hồi và tăng trưởng.
Nếu chúng ta tăng ngay cái lương khu vực lên thì như vậy các doanh nghiệp sẽ gặp thêm những cái khó khăn trong vấn đề trả lương.
Và như vậy là nó làm giảm bớt cái động lực, cái gọi là sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tuy nhiên ở góc độ người lao động thì rõ ràng đây là một cái thời điểm thích hợp.
Vì bất kỳ người lao động nào, người nhận lương nào đều muốn tăng lương sớm.
Và vì thế cái việc tăng lương cần phải đảm bảo sự hài hòa các quyền lợi, các lợi ích để nó đảm bảo một cái sự cộng hưởng các cái tác dụng tích cực.
Để từ đó tạo ra động lực tăng trưởng kinh tế là nền tảng cho vấn đề trả lương cũng như là cải thiện tiền lương.
Vâng, vậy còn đối với mức lương cơ sở, hiện chưa có đề xuất mới về việc tăng mức lương này.
Vì vậy vẫn áp dụng mức là 1.490.000 đồng một tháng.
Ông đánh giá như thế nào với mức lương cơ sở này và cũng như theo ông, việc điều chỉnh sẽ ra sao ạ?
Rõ ràng mức lương cơ sở này là thấp so với hiện tại.
Đặc biệt trong bối cảnh chúng ta đã có sự điều chỉnh cái mức nghèo chuẩn của thành phố và của nông thôn lên.
Đồng thời cũng là so với cái mức lạm phát và các cái yêu cầu cuộc sống thì rõ ràng mức này là mức thấp.
Chúng ta cũng ghi nhận rằng là trước đây chúng ta đã có kế hoạch để tăng mức lương cơ sở này lên.
Nhưng mà vì dịch Covid chúng ta phải chậm lại.
Và do đó thời gian tới thì cái việc điều chỉnh này chắc chắn sẽ xảy ra.
Chỉ có điều thời điểm cần có sự lựa chọn và mức độ cũng nên có sự cân nhắc để.
Như đã nói đó, nó đảm bảo được sự hài hòa giữa lợi ích xã hội và lợi ích của doanh nghiệp, lợi ích của người dân.
Đồng thời nó đảm bảo được cái sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Vâng, nhìn từ góc độ của mình, ông có những kỳ vọng như thế nào đối với chính sách tiền lương trong năm 2022 ạ? Năm.
2022 sẽ là một năm mà chúng ta sẽ nhận được thêm những xung lực tích cực từ cái việc phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Và do đó các doanh nghiệp cũng như là các cái khả năng về ngân sách để cải thiện tiền lương có lẽ sẽ tốt hơn so với năm 2021.
Thứ hai nữa là với cái việc mà tăng lương cho đối tượng về hưu 7,4%, rõ ràng đây là một cái động thái tích cực.
Nó mở đầu cho những cái điều tốt đẹp của năm 2022 và nó tạo một cái đà phấn khởi chung cho những cái người về hưu.
Cũng như là tạo sự lan tỏa đối với những người lao động mà sẽ được tăng lương trong thời gian tới.
Và vì thế chúng tôi tin rằng năm 2022 sẽ là một cái năm mà tiền lương nó góp phần cải thiện cái bầu không khí xã hội.
Cũng như góp phần làm cải thiện hơn cái đời sống của người nhận lương.
Mặc dầu ở khu vực doanh nghiệp hay là khu vực ngân sách.
Có thể tạo thêm những cái áp lực về vấn đề nguồn tiền để chi trả cho vấn đề lương mới.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng thưa quý vị, chính sách tiền lương 2022 được dự báo có những đổi mới quan trọng.
Mặc dù chưa thể thực hiện chính sách cải cách tiền lương triệt để theo kế hoạch.
Nhưng tín hiệu vui là lương hưu và các khoản trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng trong năm 2022 đã được điều chỉnh tăng.
Hy vọng trong thời điểm vật giá leo thang như hiện nay.
Các chính sách cải cách tiền lương sẽ sớm được thực hiện, đảm bảo cuộc sống hiện tại cho người lao động.
Ở phần cuối của chính sách và đời sống ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng điểm qua những mức tăng cụ thể đối với lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Tôi là Dương Trang, cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi, đồng hành cùng Chính sách và Đời sống.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.
Cụ thể, tăng thêm 200.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng trở xuống. Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng đến dưới.